Tại thành phố Đà Nẵng, đoàn Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam do đồng chí Ngô Sách Thực, Phó Chủ tịch Ủy ban làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm Tòa Giám mục Giáo phận Đà Nẵng và tỉnh dòng Thánh Phaolô Đà Nẵng nhân dịp Giáng sinh năm 2019.
Tại những điểm đến thăm, đồng chí Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam vui mừng về thông tin những thành quả đạt được trong phát triển kinh tế.
Cũng như tình hình an ninh trật tự xã hội của đất nước trong thời gian qua.
Đánh giá cao sự đóng góp to lớn của các vị linh mục, mục sư, chức sắc, đồng bào Công giáo trong sự phát triển của đất nước nói chung, thành phố Đà Nẵng nói riêng.
Điều này thể hiện rõ qua sự ủng hộ của đồng bào giáo dân đối với các cuộc vận động lớn do Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phát động.
Toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa ở khu dân cư, người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Bằng uy tín và trách nhiệm của mình, các vị linh mục, mục sư, chức sắc, đồng bào Công giáo đã và đang góp phần tích cực vào sự nghiệp xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tạo sự ổn định để phát triển kinh tế, bảo đảm an ninh quốc phòng tại địa phương.
Thay mặt đoàn, đồng chí Ngô Sách Thực chúc các vị linh mục, mục sư, chức sắc, đồng bào Công giáo trên địa bàn thành phố Đà Nẵng một mùa Giáng sinh ấm áp, an lành và hạnh phúc.